Tiếp Chủ tịch Cơ quan chống tham nhũng Liên bang Nga Chubotov Andrei Sergeyevich, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam rất coi trọng công tác phòng chống tham nhũng, coi đây là ưu tiên hàng đầu để xây dựng nền hành chính chuyên nghiệp, hiệu quả.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng chuyến thăm của đoàn diễn ra vào thời điểm rất có ý nghĩa.
Khi năm nay hai nước tổ chức năm chéo, năm Việt Nam tại Liên bang Nga và năm Liên bang Nga tại Việt Nam.
Kỷ niệm 90 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam rất coi trọng công tác phòng chống tham nhũng, coi đây là nhiệm vụ quan trọng.
Là một trong những ưu tiên hàng đầu để xây dựng một nền hành chính chuyên nghiệp, hiện đại, hoạt động hiệu quả.
Đề cao trách nhiệm giải trình, tính công khai minh bạch.
Thủ tướng mong muốn năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Do đó mong Tổng thống Liên bang Nga thăm Việt Nam và tham dự các sự kiện quan trọng của ASEAN.
Chủ tịch cơ quan chống tham nhũng Liên bang Nga cho biết.
Chuyến thăm này góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác với Thanh tra Chính phủ Việt Nam.
Đoàn đã có các cuộc làm việc rất hiệu quả với đối tác Việt Nam.
Hai cơ quan sẽ đề ra những phương hướng hợp tác chính trong 5 năm tiếp theo.
Những lĩnh vực hợp tác mới sẽ được tăng cường hơn, chặt chẽ hơn.
Đặc biệt là ở cấp địa phương và hợp tác tại các diễn đàn quốc tế.
Hai cơ quan cũng thống nhất tổ chức tại Liên bang Nga hội nghị về phòng chống tham nhũng.
Đây sẽ là một trong những nỗ lực của hai cơ quan đóng góp vào năm chéo.
Sự kiện kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Ông khẳng định cơ chế hợp tác giữa cơ quan chống tham nhũng của Liên bang Nga.
Và Thanh tra Chính phủ Việt Nam là chặt chẽ nhất trong những đối tác nước ngoài của cơ quan này.